Chiều ngày 30 tháng 11, hội đồng xét xử phiên tòa đánh bạc nghìn tỷ qua mạng tiếp tục với phần tuyên án các bị cáo trong đường dây này.
Căn cứ kết quả xét xử sơ thẩm công khai tại tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Phan Văn Vĩnh 9 năm tù.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ, phạt bổ sung 100 triệu đồng.
Cũng về tội danh này, bị cáo Nguyễn Thanh Hóa bị tuyên phạt 10 năm tù, phạt bổ sung 100 triệu đồng.
Bị cáo Nguyễn Văn Dương phải chịu 5 năm tù về tội tổ chức đánh bạc, 5 năm tù về tội rửa tiền. Tổng cả hai hình phạt Nguyễn Văn Dương phải chịu là 10 năm tù.
Bị cáo Phan Xào Nam bị phạt 2 năm tù về tội tổ chức đánh bạc, 3 năm tù về tội rửa tiền. Tổng cả hai hình phạt Phan Xào Nam phải chịu là 5 năm tù.
Hội đồng xét xử cũng buộc Nguyễn Văn Dương nộp lại hơn 1.300 tỷ đồng tiền thu lời bất chính từ hành vi phạm tội.
Thu 329 tỷ mà Dương rửa tiền, còn lại Dương phải nộp bổ sung ngân sách và kê biên, tạm giữ các tài sản khác để bảo đảm thi hành án.
Buộc Phan Xào Nam nộp lại 926 tỷ đồng tiền thu lời bất chính từ hành vi phạm tội để sung ngân sách, tịch thu 518 tỷ đồng do Nam rửa tiền, còn lại Nam phải nộp bổ sung ngân sách.
Đối với ba nhà mạng Viettel, Vinaphone và Mobifone được hưởng tổng số tiền hơn 1.230 tỷ đồng, trong đó Viettel là hơn 913 tỷ đồng.
Vinaphone là gần 150 tỷ đồng, Mobifone là hơn 171 tỷ đồng.
Đây là số tiền thu lời không chính đáng đã được chứng minh nên việc hưởng lợi của các nhà mạng là không có căn cứ pháp lý.
Hội đồng xét xử xét thấy cần phải trừ các chi phí hợp lý. Trong đó Viettel chỉ phải nộp lại hơn 90 tỷ đồng, Vinaphone chỉ phải nộp hơn 13 tỷ đồng và Mobifone chỉ phải nộp lại hơn.
các bị cáo khác đã bị hội đồng xét xử tuyên phạt các bức án phù hợp với từng tội danh để bảo đảm tính nghiêm minh của pháp luật
hội đồng xét xử xét thấy cần phải trừ các chi phí hợp lý trong đó viettel chỉ phải nộp lại hơn chín mươi tỷ đồng vinaphone chỉ phải nộp lại hơn mười năm tỷ đồng